Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Tổng lãnh sự danh dự Việt Nam tại khu vực Busan.
Gyeongnam, Hàn Quốc, ông Park So-wan và đoàn doanh nghiệp của thành phố Busan.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Hoan nghênh ông Park So Quan và đoàn doanh nghiệp của thành phố Busan sang Việt Nam.
Trong bối cảnh quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc đang phát triển tốt đẹp.
Ngày càng đi vào chiều sâu, đem lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Thủ tướng đánh giá cao những đóng góp tích cực của ông Park So Wan đối với việc phát triển quan hệ hai nước.
Đồng thời đề nghị ông Park So Wan tiếp tục hỗ trợ bảo vệ quyền lợi chính đáng của công dân Việt Nam.
Sinh sống, học tập, làm việc tại khu vực Busan, Gangnam, nhất là các gia đình đa văn hóa Việt Hàn.
Hỗ trợ và vận động các trường đại học, doanh nghiệp Hàn Quốc tại khu vực tiếp nhận.
Và cung cấp học bổng cho sinh viên Việt Nam, tăng cường sử dụng lao động người Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn ông Park So Hwan vận động nhiều hơn nữa các doanh nghiệp.
Hàn Quốc đầu tư vào Việt Nam hoặc hợp tác với các doanh nghiệp Việt Nam.
Trong việc nhập khẩu các mặt hàng nông sản chất lượng cao, bởi đây là một thế mạnh của Việt Nam.
Và cũng là nhu cầu lớn của Hàn Quốc.
Thủ tướng hy vọng chuyến thăm của Tổng lãnh sự và đoàn sẽ góp phần quan trọng.
Vào việc tăng cường hợp tác giữa Busan với các địa phương, doanh nghiệp của Việt Nam.
Tổng lãnh sự Park Swan cho biết trong thành phần đoàn thăm Việt Nam lần này.
Có nhiều doanh nghiệp uy tín của Busan sang tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư tại Việt Nam.
Ông Park So Quan cũng đánh giá cao sự phát triển nhanh chóng về kinh tế xã hội của Việt Nam.
Thời gian qua, dưới sự quản lý điều hành của chính phủ mà đứng đầu là Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Ông cũng đề nghị Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ủng hộ việc mở đường bay trực tiếp giữa Nha Trang Busan.
Để tạo thêm nhiều cơ hội xúc tiến giao thương, giao lưu văn hóa và hợp tác về du lịch giữa hai địa phương, hai nước.
Tổng lãnh sự Park So Quan cũng bày tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm.
Hỗ trợ của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong việc tạo điều kiện cho các hoạt động hợp tác giữa thành phố Busan.
Với các địa phương, doanh nghiệp của Việt Nam trong thời gian tới.